Kính chào quý vị khán giả, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức Covid-19 trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, số ca mắc mới, nhập viện và tử vong tăng lên, tình hình dịch COVID-19 ở thành phố Hồ Chí Minh vẫn diễn biến phức tạp khó lường.
Trước thực trạng đó, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp Hcm đã tổ chức họp báo định kỳ thông tin về tình dịch bệnh trên địa bàn.
Trả lời câu hỏi liên quan đến số ca nhiễm tăng lên trong thời gian qua, ông Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết.
Trong 2 tuần qua, thành phố Hồ Chí Minh đang ở cấp độ 2, dựa vào ba tiêu chí đánh giá cấp độ dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, nếu xét về tiêu chí số ca mắc mới tại cộng đồng trên 100.000 người dân một tuần, ông Châu cho rằng thành phố Hồ Chí Minh nằm ở cấp độ 3.
Nhưng vì nhờ những tiêu chí khác như là tiêm vaccine ngừa covid mười chín, tính đáp ứng của hệ thống điều trị nên tp hcm được xét.
Ở cấp độ hai.
Nếu tính số ca mắc mới, thành phố Hồ Chí Minh vẫn ở cấp độ 3.
Ông Châu khẳng định lại và cho biết trong 1 đến 2 tuần vừa qua, số ca mắc mới có chiều hướng tăng dù vẫn ở cấp độ 2.
Số ca nhập viện ở tầng 2 cũng tăng nhẹ.
Lý giải về vấn đề này, ông Châu cho biết một phần do các quận huyện đang thu dần các khu cách ly tập trung.
Nên có một số bệnh nhân có bệnh nền chuyển đến bệnh viện để điều trị.
Ngoài ra, mặc dù thành phố Hồ Chí Minh có độ phủ vaccine cao.
Nhưng nhiều người dân từ các tỉnh thành trở về chưa được tiêm vaccine.
Chính vì vậy, ông Châu đặc biệt nhấn mạnh.
Nếu không kiểm soát tốt dịch bệnh thì có nguy cơ dịch bệnh sẽ tiếp tục gia tăng.
Khi thành phố Hồ Chí Minh gỡ bỏ giãn cách xã hội, nguy cơ tiếp xúc với nhau sẽ nhiều hơn.
Nếu không tuân thủ biện pháp 5K và các biện pháp phòng chống dịch thì số ca mắc sẽ tăng lên cao.
Ông Châu nói và cảnh giác vấn đề này.
Bởi vì nếu số ca mắc mới tăng cao sẽ dẫn đến số bệnh nhân nặng nhập viện cũng gia tăng.
Ông Phạm Đức Hải.
Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tp hcm cho biết.
Có ngày tp hcm ghi nhận khoảng 1 ca mắc mới.
Khiến tổng số người mắc COVID-19 càng tăng.
Bên cạnh đó, số ca nhập viện những ngày gần đây cũng tăng.
Ngày 1 tháng 11 là 989 ca.
Ngày hai tháng 11 là 1.025 ca.
Và ngày ba tháng mười một là 941 ca.
Bên cạnh đó, số ca tử vong cũng tăng lên.
Nếu như ngày 30 tháng 10 chỉ có 21 bệnh nhân covid mười chín tử vong.
Thì ngày 31 tháng 10 đã tăng lên 25 ca.
Ngày 1 tháng 11 tăng lên 31 ca.
Và ngày hai tháng mười một tăng lên 40 ca.
Qua các con số thống kê cho thấy.
Tình hình dịch ở tp hcm vẫn diễn biến phức tạp, khó lường.
Ông Hải nói và cho biết.
Một bộ phận người dân vẫn chưa tuân thủ nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Ông dẫn chứng như là phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Có nhiều người tụ tập, nhảy múa không giữ khoảng cách, không đeo khẩu trang.
Các nhà hàng, quán ăn nhiều nơi chưa tuân thủ quy định.
Do vậy, ông Hải đề nghị người dân tiếp tục thực hiện nghiêm quy định của ngành y tế.
Lực lượng chức năng địa phương cần phải xử phạt nghiêm các trường hợp không tuân thủ quy định phòng dịch.
Tiến sĩ Vĩnh Châu cho biết.
Theo khảo sát của Sở Y tế tp hcm.
Trong số f đang điều trị ở tầng 2.
Khoảng 14% trường hợp chưa tiêm vaccine.
Khoảng 90% trong số này là người dưới 18 tuổi điều trị ở các bệnh viện nhi.
Một thống kê khác được bác sĩ Vĩnh Châu thông tin.
Là có 86% F mới nhập viện đã tiêm.
Ít nhất một hoặc là hai liều vaccine.
Đây là khảo sát được thực hiện cách đây 2 ngày.
Tại tất cả các bệnh viện ở thành phố.
Dựa trên số lượng f đang nằm viện.
Không bao gồm người tự cách ly.
Hoặc ở khu cách ly quận huyện.
Trả lời báo chí về tình trạng nhiều người dân chủ quan khi cho rằng.
Sau khi tiêm vaccine thì sẽ không nhiễm covid mười chín.
Ông Châu đã thông tin về một kết quả khảo sát cắt ngang.
Được Bệnh viện Bệnh Nhiệt đới thực hiện.
Từ giữa tháng 10.
Trên 349 bệnh nhân ở tầng điều trị thứ ba.
Gồm 45% là bệnh nhân nhẹ.
Và 55% là bệnh nhân nặng.
Theo ông Châu.
Bệnh nặng là khi bệnh nhân bắt đầu phải thở oxy.
Thở máy không xâm lấn.
Và thở máy xâm lấn.
Điều trị ecmo.
Bệnh nhẹ là phải điều trị nhưng không cần thở oxy.
Khi so sánh, các bác sĩ nhận thấy.
Nhóm chưa tiêm vaccine ngừa thì 74% bệnh nhân nặng.

Với nhóm đã tiêm vaccine ngừa.
Có 40% bệnh nặng.
Bệnh nhẹ.
Nếu tiêm một mũi vaccine thì 49% bệnh nặng,
năm mươi một bệnh nhẹ
Khi tiêm hai mũi vaccine.
Chỉ còn 12% bệnh nặng.
Và 88% bệnh nhẹ.
Đáng chú ý, khảo sát cho thấy.
Nhóm đã tiêm đủ vaccine chỉ có một trường hợp phải thở máy xâm lấn.
Năm trường hợp thở oxy.
Trong khi nhóm tiêm một mũi.
Có 10 trường hợp phải thở máy xâm lấn.
Còn nhóm không tiêm vaccine.
Có 54 trường hợp thở máy xâm lấn.
Và ba trường hợp phải điều trị ecmo.
Theo ông Châu.
Con số khảo sát này một lần nữa xác nhận lại thông tin.
Mà tất cả y văn trên thế giới đều đã công bố.
Đó là nếu tiêm vaccine thì khả năng.
Bệnh nặng khi nhiễm giảm đi đáng kể.
Dù tiêm đủ vaccine vẫn có tỷ lệ nhiễm.
Và nếu không được điều trị kịp thời.
thì vẫn có thể có trường hợp tử vong.
Ông Châu cho biết.
Tại buổi họp báo, bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu.
Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết.
Trong 1 đến 2 tuần vừa qua.
Số ca mắc mới tăng trở lại.
Điều này cho thấy dù đã được tiêm vaccine.
Thì nguy cơ có ca mắc vẫn xảy ra.
Vậy nên người dân không được chủ quan với dịch bệnh.
Trả lời phóng viên về việc.
F khi mắc bệnh khó liên lạc với y tế địa phương.
Bác sĩ Châu cho biết.
Sở này đã ban hành quy trình xử lý f tại nhà.
Trong đó tất cả các trường hợp phát hiện f.
Sẽ liên hệ trạm y tế.
Và trung tâm y tế của quận huyện.
thành phố Thủ Đức để được theo dõi và cấp thuốc.
Đối với một số người tự test nhanh.
Tại nhà dương tính.
Cũng liên hệ với trung tâm y tế địa phương.
Để được hỗ trợ chăm sóc.
Bác sĩ Châu nhấn mạnh.
Về thông tin F khó liên lạc.
Sở sẽ làm rõ để nhắc nhở cụ thể.
Những trường hợp này.
Thông tin về số ca nhập viện hiện nay tăng.
Phó Giám đốc Sở Y tế cho biết trước đó.
Thành phố đã có kịch bản ứng phó.
Với từng cấp độ khác nhau.
Hiện thành phố đang ở cấp độ 2.
Tuy nhiên, về số ca mắc mới ở thành phố.
Vẫn ở cấp độ 3.
Lý giải về số ca f tăng.
Bác sĩ Châu cho biết.
Theo số liệu từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Sở nhận thấy trong 1 đến 2 tuần vừa qua.
Số ca mắc mới tăng trở lại.
Số ca mắc này tăng.
sẽ kéo theo số ca nhập viện.
Tại tầng 2 sẽ tăng nhẹ.
Bác sĩ Châu cho rằng.
Nếu chúng ta không kiểm soát tốt.
thì số ca mắc mới sẽ tăng nhiều hơn.
Nguyên nhân có thể là do sau giãn cách.
Nguy cơ tiếp xúc với nhau nhiều hơn.
Bên cạnh đó.
Dù độ phủ vaccine ngừa covid mười chín.
Tại tp hcm cao.
Nhưng hiện có nhiều người.
Từ các tỉnh về thành phố làm việc.
Chưa được tiêm vaccine.
Nên cần cảnh giác.
Bởi số ca mắc mới tăng.
sẽ kéo theo bệnh nặng sẽ tăng cao.
Sở đã tiến hành khảo sát F nhập viện.
Tại tầng 2.
Trong đó có 14% chưa tiêm vaccine.
Và 90% người dưới 18 tuổi.
Bác sĩ Châu cho biết.
Thông tin thêm về vấn đề này.
Bác sĩ Châu cho biết.
Có 86% trường hợp là f.
Đã tiêm một mũi hoặc hai mũi vaccine nhập viện.
Tại tầng hai.
Tuy nhiên, đa số các trường hợp này.
Triệu chứng nhẹ, không cần hồi sức.
Bác sĩ Châu nhấn mạnh.
Thông điệp đưa ra là dù đã được tiêm vaccine.
Thì nguy cơ dịch bệnh vẫn sẽ xảy ra.
Do đó, mong mọi người hãy tuân thủ.
Đúng các biện pháp phòng chống dịch.
Đặc biệt là tuân thủ các quy định 5K.
Mặc dù dịch COVID-19 đã cơ bản được kiểm soát.
Tuy nhiên, thời gian gần đây,
đã ghi nhận nhiều trường hợp nhiễm bệnh.
Từ các tỉnh thành đến tp hcm.
Số ca bệnh nhập viện trên toàn địa bàn thành phố.
Đang cao hơn số ca xuất viện.
Đây là một cảnh báo tới thành phố.
Cũng như người dân về việc phòng chống covid mười chín.
Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Vào chiều ngày 4 tháng 11.
Cho biết trung bình mỗi ngày trên địa bàn thành phố.
đang ghi nhận từ 1 đến 1.400 ca mắc mới covid mười chín.
Tình hình dịch bệnh rất khó lường.
Khi thời gian gần đây.
Đã phát hiện nhiều trường hợp từ các tỉnh thành.
Trở lại tp hcm học tập.
Làm việc dương tính với SARS-CoV-2.
Tính đến ngày 4 tháng 11.
Toàn thành phố đã có 435.308 trường hợp mắc bệnh.
Được Bộ Y tế công bố.
Số ca f đang cách ly điều trị tại nhà.
Là 28.621 người.
Số ca đang cách ly tại các cơ sở cách ly tập trung.
Là 4.711 người.
Tổng số ca đang điều trị tại các bệnh viện tầng 2 và tầng 3.
Là 11.446 người.
Số trẻ em dưới 16 tuổi nhiễm.
Đang điều trị là 631 người.
Số phụ nữ mang thai.
Đang điều trị là 146 người.
Đáng lưu ý.
Số ca nhập viện tầng 2 và 3.
Trong ngày 3 tháng 11 là 944 người.
Trong khi đó.
Số trường hợp xuất viện trong ngày là 770 người.
Theo đánh giá của ngành y tế thành phố.
Số ca nhập viện lớn hơn.
Số ca xuất viện cho thấy.
Tình hình dịch bệnh còn diễn biến phức tạp.
Nguy cơ lây nhiễm vẫn tiềm ẩn trong cộng đồng.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Đặc biệt là sự gia tăng nhiều ca bệnh.
Ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Thành phố đang tiếp tục xem vaccine.
Là chìa khóa để bảo vệ sức khỏe của cộng đồng.
Duy trì thành quả chống dịch đã đạt được.
Chiến dịch tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
đang thực hiện cùng lúc cho cả người lớn và trẻ em.
từ 12 đến 17 tuổi.
Thành phố đã hoàn thành chủng ngừa mũi 1.
và tiêm mũi 2 cho gần 80 người dân.
Ở độ tuổi trưởng thành.
Riêng nhóm trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Tính đến ngày 3 tháng 11.
Ngành y tế đã trích mũi 1 cho gần 600 trẻ.
Tất cả đều đảm bảo an toàn.
Thưa quý vị.
Mới công bố kiểm soát dịch tốt chưa được ít lâu.
Thành phố Hồ Chí Minh đã phải tăng cường biện pháp phòng chống dịch.
Bởi dịch lại đang có nguy cơ bùng phát mạnh trở lại.
Ngay cả đối với những người đã tiêm vaccine.
Dù là một hay hai mũi.
Đều vẫn có thể bị nhiễm nếu tiếp xúc với F.
Mọi người cần phải chú ý nâng cao cảnh giác.
Để dịch không có cơ hội lây lan trong cộng đồng.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.